Và các chuyên gia lo ngại với việc bộ tiêu chuẩn lặng lẽ ra đời sẽ kéo theo sự biến mất của các làng nghề sản xuất nước mắm truyền thống.
Cũng về vấn đề này, trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay cũng đăng tải nhiều bài viết phân tích bình luận.
Về dự thảo tiêu chuẩn quốc gia về quy phạm thực hành sản xuất nước mắm.
Trong đó, cơ quan quản lý cả soạn thảo và thẩm định thì nêu rằng cần phải có tiêu chuẩn cho nước mắm dù không bắt buộc.
Trong khi đó, các doanh nghiệp sản xuất nước mắm truyền thống thì lại đề nghị bãi bỏ dự thảo về tiêu chuẩn nước mắm vì có vấn đề.
Trên các diễn đàn và mạng xã hội thì nhiều người cũng cho rằng động cơ của việc vẽ ra tiêu chuẩn lập lờ khái niệm nước mắm truyền thống.
Và nước mắm công nghiệp là nhằm bóp chết nước mắm truyền thống, bảo vệ lợi ích cho vài tập đoàn sản xuất kinh doanh nước mắm, nước chấm công nghiệp.
Chi tiết câu chuyện mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 11 báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Gian nan cuộc chiến chống sách lậu cũng là một bài viết rất đáng chú ý được đăng tải trên báo Nhân dân.
Mới đây, đội quản lý thị trường số 6, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội kiểm tra một cơ sở kinh doanh, thu giữ hàng chục nghìn cuốn sách.
Và nhiều ấn phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ với tổng giá trị là khoảng 700 triệu đồng.
Không chỉ sách giấy mà sách điện tử cũng có phiên bản lậu.
Sách lậu khiến cho hàng loạt nhà xuất bản phải hạ giá hàng loạt ấn phẩm và lỗ vài chục tỷ đồng mỗi năm.
Vụ việc này cho thấy là công tác phòng chống in sách lậu thì vẫn còn nhiều bất cập và dẫn đến ngày càng khó kiểm soát.
Trong khi đó, trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết đó là người dân từ chối tiêm vaccine, dịch sởi bùng phát mạnh.
Dịch sởi vẫn chưa có dấu hiệu giảm, các ca mắc thì tiếp tục tăng.
Đáng lo ngại là khoảng 90% các trường hợp mắc sởi là do chưa tiêm chủng hoặc là chưa tiêm chủng đầy đủ, đúng lịch.
Lo ngại trước vấn đề này, Bộ Y tế vừa ra chỉ thị mới nhất về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch sởi.
Những ngày gần đây, báo chí phản ánh là tình trạng hàng trăm hecta khoai lang Nhật ở Gia Lai bị dội chợ.
Dù đã quá mùa thu hoạch, thương lái bỏ của chạy lấy người khiến cho nông dân điêu đứng.
Và lại có nhiều chương trình được phát động nhằm giúp bà con giải quyết khoai lang ủ nứ.
Trên báo Công Thương số ra hôm nay có bài viết để không còn điệp khúc giải cứu.
Theo các chuyên gia, để không còn giải cứu, thúc đẩy thị trường nông sản phát triển bền vững.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng như các địa phương doanh nghiệp.
Cần tổ chức lại sản xuất theo hướng trọng tâm, trọng điểm, có quy mô và theo hướng nâng cao chất lượng.
Đồng thời để tập trung đẩy mạnh công tác mở cửa thị trường với các mặt hàng có tiềm năng xuất khẩu.
Và đầu tuần trước thì chỉ đạo công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chống dịch phải như chống giặc và các tỉnh thành phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, trước Thủ tướng về kết quả phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì tính đến thời điểm này, số tỉnh có lợn mắc dịch đã lên tới là 13 tỉnh. Báo Tuổi Trẻ hôm nay.
Có bài viết thờ ơ với giặc. Bài viết cho rằng là liệu có phải nghĩ rằng dịch chỉ lây từ heo sang heo, không lây sang người.
Nên lãnh đạo nhiều địa phương coi thường công tác chống dịch.
Đó sẽ là những ý nghĩ cực kỳ chủ quan, bởi vì dù không lây lan sang người.
Nhưng nếu lây lan rộng thì dịch sẽ uy hiếp tổng đàn heo là 28,1 triệu con.
Nếu biết số thịt heo chiếm 70% sản phẩm thịt các loại, sẽ thấy thiệt hại lớn như thế nào khi mà dịch lây lan rộng ra cả nước.
Trong khi đó, báo Hà Nội mới hôm nay có bài viết cảnh báo tình trạng.
Nhiều chị em phụ nữ vì muốn giảm cân cấp tốc, không mất thời gian đã tìm đến các loại trà giảm cân.
Thế nhưng mà không ít người thì đã phải rước họa vào thân vì mua phải những loại trà giảm cân kém chất lượng.
Theo các chuyên gia, thực sự cần thiết phải giảm cân thì người dân nên tới gặp cũng như là nghe theo chỉ định.
Tư vấn của các bác sĩ chuyên khoa để bảo đảm sức khỏe, tránh tin lời quảng cáo, giới thiệu giảm cân nhanh chóng, thần tốc để rồi rước họa vào thân.
Thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.